Tháng 5 năm 2022, vợ chồng Đức và Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41 tỷ đồng.
Vào khoảng tháng 10 năm 2022, vợ chồng Đức biết tin cháu của mình là Trương Văn Nam.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt, khám xét liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời, cũng điều tra, xác minh về công ty của vợ chồng Đức, Ngọc Anh quản lý điều hành.
Ngay sau đó, Đức đã bỏ trốn và chỉ đạo vợ đến gặp ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng khi ấy đã nghỉ hưu.
Phải là người có mối quan hệ thân thiết với Đức để nhờ chạy tội.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, ông Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng, bị truy tố theo điểm A khoản 4, điều 174 Bộ luật hình sự.
Với khung hình phạt bị truy tố, cựu Thủ tướng Đỗ Hữu Ca đối mặt với mức án 12 đến 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Mức hình phạt cụ thể sẽ căn cứ vào tính chất, mức độ hành vi phạm tội.
Căn cứ vào nhân thân người phạm tội và các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Đáng chú ý, cựu Thủ tướng Đỗ Hữu Ca có tình tiết tăng nặng khi phạm tội nhiều lần do bị cáo buộc 4 lần nhận tiền chạy án cho ông trùm hóa đơn Trương Xuân Đức. Theo đó, từ cuối tháng 10 năm 2022 đến khoảng tháng 12 năm 2022, vợ chồng Đức và Ngọc Anh.
do bị cáo buộc bốn lần nhận tiền trại án cho ông trùm hóa đơn trương xuân đức
theo đó từ cuối tháng mười năm hai nghìn mười hai đến khoảng tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai

lần đầu tại nhà của bị cáo ca nguyễn thị ngọc anh là vợ trương xuân đức đã đưa mười tỷ đồng

lần cuối cùng ngọc anh mang thêm năm tỷ đồng đến gặp ông ca
sau bốn lần đưa tiền trại tội nhưng vẫn không có kết quả phản hồi

tại xã canh giang huyện thủy nguyên hải phòng để hỏi kết quả trại án
thời điểm đó cứ ngỡ việc trại án đã êm xuôi đức dừng việc bỏ trốn và quay về hải phòng ăn tết
Điều tra xác minh đến nay xác định, mặc dù những tài sản trên không liên quan đến hành vi phạm tội của bị can Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án. Tuy nhiên, việc ông Đỗ Hữu Ca và bà Vũ Thị Lộc không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án và bất động sản liên quan đến những tài sản trên cần được tiếp tục xác minh làm rõ. Đến ngày 24 tháng 11 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập của ông Đỗ Hữu Ca, bà Vũ Thị Lộc và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca để kiểm tra.
sau khi chồng bị bắt ngọc anh đã đến nhà gặp ca xin lại số tiền ba mươi năm tỷ đồng
thế nhưng ông ca không những không trả lệ tiền mà còn bắn và đuổi bà ngọc anh về
Năm 2021, vợ chồng ông Đức đã sử dụng.
Căn cước công dân của mình và chứng minh nhân dân, căn cước công dân của người thân quen để thành lập thêm nhiều công ty nhằm thuận tiện cho hoạt động. Tính đến khi bị bắt, Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã thành lập, quản lý, điều hành 26 công ty mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng. Đối với hóa đơn đầu vào, căn cứ vào lượng tiền ghi trên hóa đơn bán ra, hàng tháng Đức mua.
đến ngày mười năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba
ông đỗ hữu ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh quảng ninh khởi tố bắt tậm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản

chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước nhưng đã giàn dối hứa hẹn giúp được và chiếm đoạt ba mươi năm tỷ của vợ chồng đức

tham gia tố tụng là các kiểm soát viên tạ thanh bình và nguyễn trung hoan